Thưa quý vị và các bạn, những ngày qua trong vùng tâm dịch phường Phổ Thạnh, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Người dân đã quen thuộc với hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an phường Phổ Thạnh cùng bà con diêm dân phơi mình giữa ruộng muối trong cái nắng chói chang.
Hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an từ những việc làm thiết thực như vậy đã để lại những ấn tượng sâu sắc trong lòng người dân.
Gia đình bà Lan cũng như bao diêm dân ở phường Phổ Thạnh, do dịch nên không có người ra đồng làm muối.
Công an phường Phổ Thạnh đã bố trí cán bộ giúp bà Lan làm muối giữa thời tiết nắng 40 độ C.
Cánh đồng muối Sa Huỳnh, phường Phổ Thạnh có diện tích hơn 110 ha với hàng trăm hộ gia đình tham gia sản xuất.
Từ lâu, hạt muối Sa Huỳnh theo chân người đi khắp mọi miền của đất nước.
Tuy nhiên thời gian qua, đặc biệt.
Thời điểm dịch Covid-19 bùng phát, gần 50 ngày qua, với trên 200 người dân phường Phổ Thạnh dương tính với SARS-CoV-2.
Trên 700 người cách ly tập trung, dẫn đến nhiều ruộng muối bị bỏ hoang.
Hiện nay thì có một số hộ là hiện tại là hiện đang thực hiện cách ly vì là thuộc diện F1 và một số là F0 thì đang đi chữa trị.
Vì vậy mà có một số ruộng muối hiện tại thì không có người làm.
Vì vậy mà lực lượng công an phường.
Và các lực lượng khác tăng cường về đây thực hiện phòng chống dịch thì đã xuống hỗ trợ bà con để thực hiện thu hoạch muối để giúp bà con tăng thêm thu nhập và ổn định kinh tế trong mùa dịch.
Có trên 50 cán bộ chiến sĩ công an trong vùng dịch, gần 50 ngày qua làm nhiệm vụ chưa về nhà.
Bên cạnh công tác bảo đảm an ninh trật tự, đứng chốt tuần tra, kiểm soát, truy vết phòng chống dịch.
Thì ban ngày hỗ trợ giúp bà con nông dân thu hoạch lúa, dưa và làm muối.
Trong cái thời điểm dịch bệnh như thế này mà mấy chú công an đây là vào để mà cái tâm dịch này trước hết là vào những làm những cái trách nhiệm về cái vấn đề về dịch.
Thứ hai là phụ giúp bà con.
Ở đây thấy cũng nhiều ít như vừa đầu thấy trong cái cao kia là cũng giúp bà con nào là hái dưa, rồi là gặt lúa, rồi bây giờ là giúp bà con là muối.
Đó là cái điều rất là phấn khởi, bà con rất là trân trọng, rất là đáng quý.
Giữa cái nắng gay gắt khiến đồng ruộng muối như chảo muối rang nóng. Tình quân dân giữa tâm dịch Phổ Thạnh càng trở nên gần gũi, ấm áp hơn bao giờ hết.
Tất cả đồng lòng trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh, sớm đưa cuộc sống bà con Diêm dân trở lại ổn định, yên bình.